Nhận lời mời của Đảng và Chính phủ Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, đoàn đại biểu Đảng ta và Nhà nước ta do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dẫn đầu sang thăm và dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên từ ngày 7 đến ngày 11 tháng 9 năm 2000.